Thưa quý vị, thông tin từ lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện An Phú, tỉnh An Giang vào sáng ngày hôm nay.
Thì vào sáng ngày hôm qua thì lực lượng chức năng đã phát hiện một thi thể nổi trên sông Bình Ghi.
Và thi thể này nghi là của người mất tích trong vụ 40 người trốn khỏi một casino ở Campuchia.
Bơi qua sông Bình Ghi nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Hiện ngành chức năng đang khám nghiệm tử thi để xác định thi thể.
Sẽ được chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Từ mâu thuẫn giao thông, khoảng 30 thanh thiếu niên hẹn nhau để giải quyết bằng hung khí.
Ngày 20 tháng 8, Công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương đã tạm giữ 19 đối tượng.
Để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Theo điều tra vào ngày 17 tháng 8, Nguyễn Hữu Phát điều khiển xe mô tô phân khối lớn.
Nẹt bô lưu thông trên đường thì xảy ra mâu thuẫn cãi nhau với Lê Trí Nhân.
Sau đó Nhân đã rủ thêm 18 đối tượng khác mang theo hung khí là dao tự chế.
mã tấu, kiếm nhật dựa đi tìm chém Phát, gây ra nhiều thương tích.
Đứt hai ngón tay. Sau khi gây án, nhóm của Nhân điều khiển xe rời khỏi hiện trường.
Phát bị thương tích nặng đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Quá trình truy xét đến 20 h ngày 19 tháng 8, lực lượng công an đã đưa 19 đối tượng này về trụ sở làm việc.